Lực lượng chức năng tại Hà Giang lại vừa phát hiện và xử lý theo quy định một diện tích trồng cây thuốc phiện tại nhà dân ở xã Thanh Đức, huyện Vị Xuyên.
Tổ công tác thuộc đồn Thanh Thủy, Công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã phát hiện tại vườn gia đình nhà ông Trần Mạnh Hạc, 57 tuổi, dân tộc Giao.
Trú tại thôn Nậm Nịch, xã Thanh Đức, trồng cây thuốc phiện đã có quả.
Công an huyện Vị Xuyên phối hợp cùng các lực lượng chức năng, chính quyền địa phương đã tiến hành lập biên bản, phá nhổ và thu giữ toàn bộ số cây thuốc phiện này.